Trong thời gian qua, nhiều ngư dân tỉnh Nghệ An đã mạnh dạn đầu tư đóng tàu to máy lớn để khởi nghiệp.
Hiện Nghệ An là một trong những tỉnh có đội tàu đánh bắt xa bờ lớn với hơn 1.300 tàu dài từ 15 mét trở lên.
Do được đầu tư bài bản, đội tàu đã vững vàng vươn khơi, nâng cao hiệu quả khai thác và tham gia bảo vệ vùng biển của Tổ quốc.
Chỉ riêng trong 4 năm nay, bằng nhiều nguồn vốn và sự hỗ trợ của trung ương, địa phương.
Ngư dân huyện Quỳnh Lưu đã đóng mới gần 190 tàu xa bờ từ 400 CV trở lên.
Đến nay huyện đã có gần 700 tàu có công suất từ 90 CV trở lên, chiếm gần 50% toàn tỉnh, tăng gấp 3 lần so với năm 2008. Cái chương trình, các cái đề án.
tỉnh nghệ an đã thành lập đoàn công tác liên ngành để tuyên truyền vận động cũng như kiểm tra kiểm soát truy xuất nguồn gốc khai thác hải sản
Tỉnh Nghệ An đã thành lập đoàn công tác liên ngành để tuyên truyền, vận động cũng như kiểm tra, kiểm soát, truy xuất nguồn gốc khai thác hải sản.